Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã chính thức triển khai ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ.
Đây là bệnh viện đầu tiên ở khu vực phía Bắc triển khai ứng dụng công nghệ tiên tiến này.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vừa tiếp nhận trường hợp bệnh nhân 62 tuổi bất ngờ bị mất ý thức.
Méo miệng, chân tay không cử động được, tiên lượng lúc nhập viện khá xấu.
Sau khi áp dụng phần mềm chẩn đoán, điều trị đột quỵ bằng trí tuệ nhân tạo.
Chỉ sau 2 phút, bác sĩ đã đánh giá được vùng não bị tổn thương và đưa ra chỉ định điều trị. Đến nay bệnh nhân đã tỉnh táo và dần hồi phục. Chúng tôi đã áp dụng và đã triển khai.

Và bằng chứng thuyết phục để chúng tôi có chỉ định điều trị tái thông mạch máu não cho người bệnh hay là không. Với phương pháp truyền thống, bệnh nhân bị đột quỵ cần cấp cứu trong khoảng thời gian từ 4 đến 6 giờ.
Sau khi khởi phát các triệu chứng đột quỵ.
Việc áp dụng trí tuệ nhân tạo Rapid sẽ kéo dài thời gian vàng điều trị cho người bị đột quỵ não.
Đến 24 giờ kể từ khi có dấu hiệu đầu tiên, tăng hơn 18 giờ so với phương pháp điều trị thông thường.
Nếu áp dụng Rapid thì ngoài cái khung giờ trong 6 giờ vàng, 6 giờ đầu.
Chúng ta có thể làm can thiệp được, có thể tiêu huyết khối được.
Thì chúng ta có thể mở rộng được cái thời gian cứu bệnh nhân lên tận 24 giờ.
Như vậy thì người bệnh đã có thêm rất nhiều cơ hội để có thể được cứu sống.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ là một trong những đơn vị đầu tiên tại Việt Nam.
Triển khai phần mềm Rapid.
Sau gần 3 tháng đưa vào hoạt động, ứng dụng công nghệ Rapid.
Trong quá trình điều trị đột quỵ não.
Đã mang đến hiệu quả điều trị khả quan cho nhiều bệnh nhân tại Phú Thọ.